Hướng tới kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, tại Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ban liên lạc Lữ đoàn 316 đặc công biệt động, Bộ Tham mưu miền B2 đã tổ chức họp mặt cán bộ, chiến sĩ, gia đình và các cơ sở cách mạng.
Đây là những nhân chứng lịch sử một thời đã làm nên những chiến công oanh liệt, làm cho kẻ thù khiếp sợ với lối đánh xuất quỷ nhập thần.
Họ là những người làm công tác tình báo chiến lược, được ta cài cắm vào hoạt động trong hàng ngũ của địch. Ủy ban
Những chiến sĩ biệt động Sài Gòn, những cụm tình báo, cơ sở cách mạng, các đường dây giao liên để truyền các tin tức tình báo đã góp phần đắc lực vào đại thắng mùa xuân năm 1975.
họ là những nhân chứng lịch sử một thời đã làm nên những chiến công oanh liệt làm cho kẻ thù khiếp sợ với lối đánh xuất quỷ nhập thần
đây là những nhân chứng lịch sử một thời đã làm nên những chiến công oanh liệt làm cho kẻ thù khiếp sợ với đại thắng mùa xuân năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
đây là những nhân chứng lịch sử một thời đã làm nên những chiến công oanh liệt làm cho kẻ thù khiếp sợ với lối đánh xuất quỷ nhập thần